Ngày 30 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bất ngờ kiểm tra quán karaoke 6677 do ông Đặng Quang Thư làm chủ ở khu phố 4, phường Tân Hiệp, phát hiện hàng chục đối tượng đang sử dụng ma túy trái phép tại ba phòng.
Cụ thể, thời điểm kiểm tra tại ba phòng của quán có 25 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại các phòng này, lực lượng công an thu giữ các dụng cụ sử dụng ma túy đá và một số bịch chứa bột màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Qua test nhanh, đa số các đối tượng ở cả ba phòng trên đều dương tính với chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận, sau khi đi chơi tại một quán bar tối ngày 29 tháng 6 thì tụ tập về quán karaoke trên để hát, nhưng chủ yếu là để sử dụng ma túy.
Thời gian gần đây, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai liên tục phát hiện thanh thiếu niên thuê quán karaoke để sử dụng ma túy.
Chỉ trong 3 ngày gần đây, đã có 4 vụ được phát hiện tại thành phố Biên Hòa và huyện Thống Nhất với hàng chục đối tượng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.